Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa hướng dẫn các đơn vị cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Về việc tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các trường tại đây cho biết dự kiến vào tuần tới sẽ tổ chức học bán trú.
Và dịch vụ bếp ăn như bình thường cho học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho phép các hoạt động có tập trung đông người.
Hoạt động giáo dục, thể dục thể thao, dịch vụ, căng tin, nhà bếp, bán trú được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên các đơn vị phải bảo đảm an toàn phòng dịch, nhất là trong quá trình giao nhận thực phẩm.
Đồng thời, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm khuyến khích học sinh thường xuyên rửa tay.
Và đeo khẩu trang trên đường đến trường, trước khi vào lớp, giờ ra chơi và trên đường về nhà.
Các trường tại đây cho biết, dự kiến vào tuần sau sẽ tổ chức học bán trú và dịch vụ bếp ăn như bình thường.
Ngày 11 tháng 5, toàn bộ khoảng 1,3 triệu học sinh tất cả các bậc học tại tp hcm.
Trừ mầm non đã quay lại trường học.
Sau gần 4 tháng nghỉ tránh dịch Covid-19.
Học sinh mầm non tiếp tục nghỉ đến ngày 17 tháng 5.